Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đang truy tìm xe va chạm tai nạn giao thông dẫn đến chết người rồi bỏ trốn.
Trước đó tại tổ dân phố 2 thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, xe mô tô mang biển số 77L2 35217 do Ngô Huyền ở xã Nghĩa Trung, Tư Nghĩa điều khiển, chạy hướng đông tây va chạm với xe mô tô chưa xác định chạy theo hướng ngược chiều.
Xe mô tô va chạm đã bỏ đi khỏi hiện trường sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Vụ tai nạn đã làm một người chết trên đường đi cấp cứu. Vụ việc đang được công an huyện Tư Nghĩa tiếp tục điều tra xác minh và truy tìm xe nghi ngờ bỏ đi khỏi hiện trường.